Thường có tính gian dối trong thái độ, hành vi và có sự lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thực thi công vụ, nhiệm vụ.
Điều đáng lưu ý, ở họ hai tính xấu này thường đi đôi với nhau.
Chương trình hôm nay xin giới thiệu bài về tính gian dối và sự lợi dụng chức quyền của một số cán bộ, công chức, viên chức thoái hóa biến chất của Thạc sĩ Nguyễn Đức Mạnh.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Người có tính gian dối là người thường có thái độ, lời nói quanh co úp mở, hư hư thực thực.
Nói một đằng làm một nẻo nhằm che giấu ý đồ hay hành vi mờ ám, xấu xa nào đó.
Tính gian dối của con người không phải do ông trời ban cho, mà là một thứ tính lây nhiễm và lan truyền trong các xã hội đói nghèo lạc hậu.
Có sự bất công bất bình đẳng trong quan hệ giữa người với người.
Tính gian dối khi đã trở thành thói quen được lặp đi lặp lại nhiều lần trong nhiều năm tháng thì nó là một bản tính khó rời, khó sửa.
Người có tính gian dối cũng thường là người khéo ngụy trang che đậy, cho nên những người xung quanh khó nhận biết về sự gian dối của họ.
Song có một điều dễ thấy, dễ hiểu ở những người có tính gian dối là họ không muốn nhìn thẳng vào sự thật, nói đúng sự thật và bảo vệ sự thật.
Gian dối là một tính xấu, thói xấu của con người, bởi vậy không nên nhìn nhận tính xấu, thói xấu đó như là một nhược điểm hay khuyết điểm.
Ngay như những người thật thà cũng thường khó tránh khỏi có nhược điểm hay khuyết điểm trong công việc.
Nhưng có nhược điểm hay khuyết điểm đó là do họ có sự yếu kém về trình độ nhận thức, hạn chế về năng lực chuyên môn và kỹ năng thực hành, chứ không phải là do họ gian dối.
Trái ngược với tính gian dối là tính thật thà.
Người có tính thật thà là người có niềm tin, thái độ, lời nói, hành vi tự nhiên, không giả tạo.
Là người nghĩ sao nói vậy, nói sao làm vậy.
Là người dám nhìn.
Thẳng vào sự thật và nói đúng sự thật.
Nhân gian có câu, khôn ngoan chẳng lại thật thà, hoặc thật thà là cha quỷ quái, là có ý nói rằng thật thà là một phẩm chất trong sáng thánh thiện của những con người có niềm tin và có sức mạnh nội tâm.
Từ sự quan sát thực tế xã hội mà người ta thấy có những mẫu người có tính thật thà nổi trội, dễ thấy như.
Những trẻ em đa phần ở lứa tuổi nhi đồng.
Những người đang ở vào giờ phút lâm chung, sắp sửa lìa đời, chẳng có gì để sợ, chẳng có gì để mất nên thường có những lời trăn trối, dặn dò rất thật.
Những người cả đời chỉ sống ở nơi rừng xanh núi thẳm với họ, bụng nghĩ sao miệng nói vậy, chẳng cần gì để bon chen, tranh giành với.
bốn những tín đồ tôn giáo có niềm tin tuyệt đối vào những lời dân dạy của chúa hay của các thánh thần
Những tín đồ tôn giáo có niềm tin tuyệt đối vào những lời răn dạy của Chúa hay của các thánh thần.
sáu những tín đồ tôn giáo có niềm tin tuyệt đối vào những lời dân dạy của chúa hay của các thánh thần

tám những tín đồ tôn giáo có niềm tin tuyệt đối vào những lời dân dạy của chúa hay của các thánh thần

Nào đó, xã hội là một sự tập hợp của trăm dân, bách tính.
Nói khác đi, xã hội là của các tầng lớp người khác nhau về giới tính, tuổi tác, tâm lý, thói quen, tính cách, tài năng nghề nghiệp.
Và bao gồm cả sự ảnh hưởng tốt hay xấu của các tầng lớp người khác nhau đó đối với xã hội.
Nhưng nếu có sự so sánh thì một thường dân dù có tính thật thà đến mấy đi nữa cũng không thể tạo ra được phạm vi ảnh hưởng có lợi.
Đối với xã hội bằng một cán bộ công chức viên chức nhà nước có tính thật thà.
Bởi vậy, không phải ngẫu nhiên mà ở một số nước phát triển, người ta rất tôn vinh, trọng thị và có chế độ ưu đãi đối với đội ngũ công chức nhà nước.
Nhưng khi một cán bộ, công chức viên chức, nhất là công chức lãnh đạo, có tính gian dối trong quá trình thực thi công vụ, nhiệm vụ.
Thì sự tổn hại cho nhà nước và cho xã hội mà họ gây ra cũng sẽ nặng nề gấp nhiều lần so với một thường dân có tính gian dối.
Cho nên cũng không phải ngẫu nhiên mà ở các nước đó, người ta đều ban hành luật về đạo đức công chức và xử rất nặng.
Đối với các công chức có hành vi hối lộ, tham nhũng, vi phạm pháp luật.
Phàm là những cán bộ công chức viên chức có tính gian dối không.
Sớm thì muộn cũng đều trượt ngã vào con đường thoái hóa biến chất.
Ngược lại, những cán bộ công chức viên chức thoái hóa biến chất cũng đều là những người có tính gian dối.
Bản chất, mục đích hành vi của người cán bộ công chức viên chức gian dối là ở chỗ làm cho công tư lẫn lộn để lợi dụng việc công, mưu lợi tư.
Một số biểu hiện thường thấy ở họ là.
Chỉnh sửa lý lịch, khai man tuổi tác, khai man thành tích, đạo trích văn chương, đánh cháo khái niệm, tung tin thất thiệt.
Che giấu sự thật, ỉm nhẹm vật chứng, cháo đổi hoặc làm thất lạc lẫn lộn hồ sơ giấy tờ.
Mua đồ giả khai thành đồ thật, tùy tiện bày đặt các quy định thủ tục có tính chất nhiêu khê, phiền hà, sách nhiễu.
Đặc biệt là nhằm vào các cơ sở sản xuất kinh doanh dịch vụ tư nhân.
Toàn bộ các thủ đoạn, thái độ hành vi gian dối đó đều có con dấu chữ ký nhân danh nhà nước, nhân danh pháp luật.
Hoặc mượn danh nghĩa ông nọ bà kia để trục lợi cá nhân một cách bất chính.
Thực tế hoạt động.
Công vụ trong bộ máy nhà nước ta nhiều năm qua cho thấy, những cán bộ công chức viên chức có tính gian dối.
Đều trực tiếp hoặc gián tiếp vi phạm chính sách pháp luật, nhất là vi phạm những quy định pháp luật về quyền.
Và lợi ích của công dân với các hình thức, mức độ, tính chất khác nhau.
Ví như những vụ việc oan sai của người dân tuy có nhiều nguyên nhân, nhưng trong đó có một nguyên nhân.
Chủ yếu bắt nguồn từ tính gian dối của người công chức trong quá trình điều tra, thụ lý hồ sơ và xử án.
Xã hội cảm nhận rất rõ.
Rõ về điều này là vì những công chức gây ra những vụ việc oan sai đó nếu không phải vì lợi dụng việc công.
Để trả thủ tư thì cũng vì bênh che cho bạn bè người thân hoặc vì cầu thả rốt nát vô trách nhiệm.
Và tệ nhất là nhận hối lộ.
Ở một phạm vi rộng lớn hơn, tính gian dối của một số cán bộ công chức viên chức còn là một trong những nguyên nhân.
Quan trọng kìm hãm và làm sai lệch các nội dung mục tiêu cải cách hành chính, đặc biệt là làm xói mòn niềm tin của người dân.
Vào đường lối chính sách của Đảng.
Và nhà nước. Mọi hành vi gian dối của một số cán bộ công chức viên chức trong hoạt động công vụ và thực thi pháp luật.
Suy đến cùng đều nhằm thỏa mãn dục vọng cá nhân dưới các hình thức, trong đó hình thức cao nhất, tệ hại nhất là.
Tham nhũng, ăn cắp của dân, của nước.
Có thể nói, hầu hết các cán bộ công chức viên chức mắc tội tham nhũng đều là những người có tính gian dối.
Và có lối sống trưởng giả, lãng phí, xa hoa.
Những cán bộ công chức viên chức khi đã có biểu hiện thoái hóa biến chất thì đều có thái độ hành vi lợi dụng vị trí, chức vụ quyền hạn.
Có thể gọi tắt là chức quyền, vị trí cơ quan, vị trí chuyên môn nghiệp vụ để phô trương thanh thế.
Lợi dụng những vị trí này để phô trương thanh thế và phô trương thanh thế để trục lợi cá nhân.
Đó là hành vi có tính logic của những cán bộ công chức viên chức có tính gian dối.
Có một số công chức của các bộ ngành trung ương khi xuống địa phương công tác thường có thái độ khệnh khạng, trịch thượng.
Quan cách làm ra vẻ quan trọng hóa công việc và bản thân.
Cái cách phô trương thanh thế đó đã khiến cho các đơn vị sở ban ngành địa phương không chỉ đón tiếp đãi đằng quà cáp một cách nồng hậu.
Mà còn coi họ như là những thủ trưởng con.
Nói về sự lợi dụng chức quyền của công chức lãnh đạo.
Người ta thấy nhiều nhất, rõ nhất là sự lợi dụng xe công, nhà công vụ.
Và các trang thiết bị phục vụ.
Cho hoạt động công sở.
Nhiều người đứng đầu cơ quan cấp cục vụ viện sở trong hệ thống cơ quan nhà nước.
Được bố trí chỗ ở và làm việc, cấp phát trang thiết bị.
Được đi xe công đến nơi làm việc hoặc khi đi công tác là hợp lý, hợp pháp.
Nhưng không ít người trong số họ vẫn thường có thói quen sở hữu nhà công vụ.
Ngân quỹ cơ quan, xe công nhà nước và cả nhân viên lái xe như những thứ của riêng mình.
Khi họ nghỉ hưu hoặc chuyển công tác đến nơi khác.
Mà người kế nhiệm họ lại cũng có cách nghĩ cách.
Thì đó chính là một thực tế, một nguyên nhân giải thích.
Vì sao ở nhiều cấp nhiều ngành, nhiều cơ quan đơn vị thuộc bộ máy nhà nước.
Thường có đội ngũ phục vụ hưởng lương.
Chiếm từ 25 đến 30% trong tổng số biên chế nhân sự.
Lợi dụng thường gắn với lạm dụng.
Người lợi dụng chức quyền thường là người lạm dụng chức quyền.
Theo nghĩa là vượt quá quyền hạn do pháp luật quy định.
Những công chức lãnh đạo có tư tưởng lợi dụng chức vụ và lạm dụng chức quyền.
Phần lớn là những người có thái độ, hành vi công thần chuyên quyền độc đoán.
Hoặc ỷ thế con ông cháu cha.
Lợi dụng và lạm dụng chức quyền xét về bản chất.
Đó chính là thái độ hành vi vi phạm pháp luật, vi phạm quy chế dân chủ.
Coi thường kỷ cương phép nước và ngạo mạn, không tự biết mình là ai.
Thực tế nhiều năm qua ở nước ta cho thấy.
Những công chức lãnh đạo có tính gian dối và lợi dụng, lạm dụng chức quyền.
Đều là những người thiếu công khai, minh bạch và tùy tiện.
Trong hoạt động công vụ, đặc biệt là trong việc điều chuyển.
Bổ nhiệm tuyển dụng nhân sự.
Đây là một thực trạng đã tồn tại nhiều năm trong một số cơ quan nhà nước.
Nhất là ở một số cơ quan sở ban ngành địa phương và chính quyền cơ sở.
Ở những nơi đó có hiện tượng người đứng đầu lợi dụng chức quyền.
Để đưa anh em, con cháu người nhà vào cơ quan làm việc.
Bất chấp dư luận, bất chấp các quy định pháp luật về tuyển dụng.
Chính sự lợi dụng, lạm dụng chức quyền theo lối đó.
Đã khiến cho biên chế dư thừa.
Công việc trùng chéo, trật tự kỷ cương văn hóa công sở.
Bị coi thường trên bảo dưới không nghe.
Năng suất lao động trong khu vực công sụt giảm.
Năng lực, hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước thấp kém.
Tài sản của nhà nước bị xâm hại, thất thoát và lãng phí nghiêm trọng.
Không chỉ có vậy, những cán bộ công chức viên chức thật thà.
Trung thực, thẳng thắn làm việc dưới quyền các cán bộ lãnh đạo.
Có thói quen gia trưởng, chuyên quyền, độc đoán và lạm dụng chức quyền.
Thường bị thua thiệt, thậm chí bị trù úm, vô hiệu hóa.
Một sự lợi dụng khác cũng tương đối phổ biến.
Là lợi dụng khoảng thời gian sắp mãn hạn nhiệm kỳ lãnh đạo.
Có người còn gọi đó là hoàng hôn nhiệm kỳ để trục lợi cá nhân.
Cách kiếm trác theo kiểu lợi dụng này thường biểu hiện rõ nhất.
Ở việc ký tá các văn bản tuyển dụng, điều động, bổ nhiệm.
Cử đi học tập hoặc tham quan ở nước ngoài.
Cho tham gia đấu thầu làm đề tài dự án.
Dù có che đậy, biện minh thế nào đi chăng nữa.
Thì cái cách ký tá đó chắc chắn không phải là nhân cách.
Của những cán bộ công chức chân chính.
Chủ tịch Hồ Chí Minh từng nói.
Cán bộ là cái gốc của mọi công việc.
Công việc thành công hay thất bại là do cán bộ tốt hay xấu.
Đây vẫn là một quan điểm, một tư tưởng rất căn bản.
Rất quan trọng đối với Đảng và Nhà nước ta.
Trong việc giáo dục đào tạo, sử dụng, tuyên truyền.
Đề bạt, bố trí cán bộ công chức viên chức.
Trong thời kỳ cách mạng hiện nay.
Tất nhiên, để làm tốt điều đó.
Một trong những nhiệm vụ quan trọng hàng đầu.
Là phải nhanh chóng và kiên quyết sa thải.
Những cán bộ công chức viên chức có tính gian dối.
Lợi dụng, lạm dụng chức vụ quyền hạn.
Ra khỏi bộ máy công quyền, bất kể họ là ai.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài.
Về tính gian dối và sự lợi dụng chức quyền.
Của một số cán bộ công chức viên chức.
Thoái hóa biến chất của thạc sĩ Nguyễn Đức Mạnh.
Học viện Hành chính Quốc gia.
Bài đăng trên tạp chí Cộng sản.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.